Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng của người mua đất dự án, Nguyễn Vĩnh Sơn, chú tại tỉnh Quảng Bình, tạm trú tại thành phố Đà Nẵng.
Là giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển SQ Vĩnh Phát vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2021, Sơn có quen biết một người phụ nữ ở thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm này, người phụ nữ đang quan tâm đến dự án Vịnh An Hòa City nên liên hệ và được Sơn hứa hẹn.
Tạo lòng tin về khả năng có thể giao dịch mua bán tại dự án trên.
từ tháng bốn đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi
2021, nạn nhân đã nhiều lần chuyển cho Sơn với tổng số tiền lên đến hơn 20 tỷ đồng để đặt cọc.
Nhưng thực chất, chủ đầu tư dự án trên không mua bán đất nền.
Khi mọi việc vỡ lở, nạn nhân liên hệ với Sơn.
Thì được biết tiền của mình đã bị Sơn đầu tư hết vào chứng khoán và tiền ảo, bị thua lỗ hết.
Sau hai lần hoãn phiên tòa, sáng nay ngày chín tháng.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cùng 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng.
Và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng, trong vụ án này, bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu.
Đã thuê và điều hành toàn bộ đường dây hoạt động vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia.
Và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định, Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm.
Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường.
Có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển tiền đô la Mỹ, vàng.
Giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang.
Với tiền công vận chuyển mỗi 100.000 đô la Mỹ là 70 đô la Mỹ.
Mỗi kg vàng là 15 đô la Mỹ.
Trong quá trình vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Các đối tượng có liên quan đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang.
Bắt quả tang. Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 13 tháng 8.
Bỏ ra hàng trăm triệu đồng với mong muốn mua được nền tái định cư giá rẻ.
Thế nhưng rất nhiều nạn nhân đang rơi vào cảnh tiền mất mà đất cũng không có.
Vì chót tin lời của những đối tượng lừa đảo. Một số vụ án xảy ra gần đây.
Trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã cho thấy rõ chiêu trò lừa đảo này.
Nguyễn Thanh Hòa, cựu cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Hậu Giang.
Chi nhánh huyện Phụng Hiệp cùng 8 đồng phạm lừa bán nền tái định cư cho 29 bị hại.
Với số tiền hơn 3,8 tỷ đồng. Theo hồ sơ vụ án, Hòa biết thông tin các hộ dân.
Cũng là các đồng phạm chỉ được cấp một nền tái định cư do bị ảnh hưởng công trình.
Đường dây điện 500 kV nhiệt điện Long Phú Ô Môn. Nhưng Hòa đã móc nối với các hộ này.
Để bán nền tái định cư cho nhiều người khác nhau. Ngoài ra, Hòa còn tự lập khống các hợp đồng.
Thể hiện mua được nền tái định cư của các hộ dân bị ảnh hưởng dự án.
Sau đó tiếp tục bán lại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Còn đây là hai trường hợp cũng rơi vào bẫy lừa tương tự, được có đất môi giới.
Cả hai bỏ ra hàng trăm triệu đồng để mua đất nền tái định cư giá rẻ.
Đáng nói, người đứng sau vụ mua bán lại là cán bộ đương chức của ban quản lý.
Các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang. Đồng thời tất cả giấy tờ đều được chính quyền địa phương xác thực.
Thế nhưng không lâu sau đó, họ mới phát hiện đất nền mình mua là ảo. Qua cái môi giới nhà đất á, thì có giới thiệu là có cái ông làm bên mà ban quản lý dự án cái khu công nghiệp của tỉnh Hậu Giang á, là ông.
Có những cái suất tái định cư về khu dân cư Đông Phú thì cũng tin tưởng là ổng cũng nằm trong ban quản lý dự án, với một phần nữa là những cái hồ sơ mà những cái hộ dân mà được mà cấp nền tái định cư á, là trong đó là cũng có công chứng của Phó Chủ tịch Ủy ban thị trấn.
Cho nên là cũng có chính quyền thì cho nên mới tin tưởng vô những cái vấn đề đó nên là mới dám mua.
Anh em là đi làm công trình mà thì lương tháng là được 7-8 triệu, rồi vợ hai đứa con.
Rồi giờ mà cũng tích góp cũng được ít, rồi mới mượn thêm anh chị.
Vay nữa chứ không phải là mượn không. Để mình mua.
Để sau thời gian sau con cái nó lên mình có cái nơi chỗ ở đàng hoàng để cho con nó đi học.
Mà đâu ngờ sự việc nó xảy ra như vậy thì giờ là cũng không biết nói sao bây giờ.
Qua điều tra đã xác định Huỳnh Ngọc Dũ, cựu phó chánh văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang.
Là người đứng sau vụ việc.
Theo đó, năm 2019, khi Dũ còn đương chức.
Nghe thông tin toàn bộ ấp Phú Bình, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Nằm trong quy hoạch xây dựng khu công nghiệp.
Dũ đã gặp những hộ sống tại đây nhờ đứng tên nhà dùm mình.
Để được bồi thường và bố trí tái định cư khi bị thu hồi đất.
Mỗi trường hợp được trả 10 triệu đồng.
Người dân phải cung cấp bản sao sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân.
Và ký tên vào bộ hồ sơ chưa ghi phần nội dung như giấy ủy quyền, hợp đồng chuyển nhượng đất.
Đơn xin nhận tiền tái định cư, biên bản giao đất ngoài thực địa, biên nhận.
Sau đó, Dũ sử dụng các bộ hồ sơ này để bán các suất tái định cư cho nhiều người.
Chiếm đoạt số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Đến năm 2020, Dũ xin nghỉ hưu trước tuổi.
Do không nhận được đất nền tái định cư, những người mua đã trình báo cơ quan chức năng.
Hiện nay đối với người dân thì một số hộ có cái khả năng tài chính thấp.
Thì họ sẽ tìm đến những cái phần đất có giá trị thấp để họ nhận chuyển nhượng.
Đánh vào cái tâm lý này thì một số cái người môi giới đất đai, có thể gọi là cò đất.
Họ sẽ giới thiệu những sản phẩm gọi là suất tái định cư.
Để người dân nhận chuyển nhượng.
Tuy nhiên khi người dân nhận đối với sản phẩm này.
Họ không xem được cái tính pháp lý và giá trị pháp lý của những quyết định này.
Và họ dễ dàng sẽ trở thành là bị hại và nạn nhân trong những vụ án lừa đảo.
Mà đối tượng sẽ thực hiện thông qua những cái quyết định tái định cư.
Hoặc là làm giả những quyết định tái định cư.
Vậy nên khi mà nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đặc biệt là những tài sản mà có giá trị thấp.
Thì người dân cần xem xét cái tính pháp lý của quyền sử dụng đất.
Người bán có được cấp giấy chứng nhận đất hay chưa.
Thời hạn sử dụng đất còn hay không.
Và khi giao dịch thì họ nên đến những văn phòng công chứng có uy tín.
Để nơi đây xem xét cái tính giá trị pháp lý và chứng thực công chứng cái hợp đồng chuyển nhượng.
Từ đó sẽ hạn chế cái thiệt hại của mình.
Chính sách cấp nền tái định cư với mục đích giúp người dân có chỗ an cư khi họ bị thu hồi đất.
Thế nhưng, nhiều đối tượng đã lợi dụng ý nghĩa nhân văn đó để thực hiện các chiêu trò lừa đảo.
Không chỉ lừa bán đất nền tái định cư ảo.
Kẻ gian có thể bán một mảnh đất cho nhiều người.
Hay dùng sổ đỏ giả để giao dịch.
Nếu không cảnh giác kiểm tra kỹ lưỡng, bất cứ ai cũng có thể sập bẫy.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình đề nghị chính phủ xem xét.
Trình Quốc hội ban hành nghị quyết về thu phí sử dụng đường bộ cao tốc do nhà nước đầu tư.
Đối với số tiền thu phí được sẽ nộp ngân sách nhà nước.
Và sử dụng theo quy định pháp luật về ngân sách.
Trong đó ưu tiên sử dụng cho đầu tư, quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Hỗ trợ các dự án đầu tư đường bộ theo hình thức hợp đồng bot.
Trong trường hợp bị ảnh hưởng bởi phân lưu khi các tuyến đường cao tốc đưa vào khai thác.
So với điều kiện hợp đồng dự án ban đầu.
Cơ chế phân chia nguồn thu phí theo tỷ lệ nguồn vốn đầu tư của ngân sách trung ương.
Và ngân sách địa phương tham gia dự án đầu tư tuyến cao tốc đó.
Lãi suất cho vay tại nhiều ngân hàng thương mại cổ phần tiếp tục giảm từ 0,5 đến 3% một năm.
Để hỗ trợ người dân và các doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Cụ thể, hàng loạt ngân hàng thương mại cổ phần như Exim Bank, Techcombank, Hàng Hải, Sài Gòn Bank.
Tiếp tục điều chỉnh giảm lãi suất huy động, đưa mức lãi suất huy động cao nhất hiện xuống còn.
Quanh mức 6 bảy một năm đối với kỳ hạn trên một năm.
trước đó nhiều ngân hàng cũng đã giảm lãi suất huy động
Đồng loạt điều chỉnh giảm lãi suất huy động từ đầu tháng 8 như HD Bank, VPBank, Ocean Bank.
Theo dự báo, lãi suất tiền gửi bình quân kỳ hạn 12 tháng từ nay đến cuối năm sẽ còn tiếp tục giảm.
Có thể xuống dưới mức 6% một năm trong nửa cuối năm nay.
Thị trường xuất khẩu thủy sản có tín hiệu bắt đầu tốt lên, có khả năng phục hồi vào quý 3, quý 4 năm nay.
Tuy nhiên giá sản phẩm vẫn đang ở mức thấp, lợi nhuận không nhiều.
Người dân có tâm lý treo ao chờ tín hiệu của thị trường.
Dẫn đến nguy cơ có thể thiếu nguyên liệu thủy sản vào các tháng cuối năm.
Chính vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Tăng cường chỉ đạo nuôi trồng thủy sản các tháng cuối năm, đảm bảo kế hoạch tăng trưởng.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố nắm bắt.
Giả soát, tổng hợp, thống kê nguồn lượng và khả năng sản xuất cung ứng vật tư đầu vào.
Phục vụ nuôi trồng thủy sản, lượng thủy sản, diễn biến giá, từ đó kịp thời thông tin đến doanh nghiệp và người nuôi.
Để có kế hoạch và giải pháp cụ thể phù hợp trong tổ chức nuôi, chế biến, xuất khẩu.
Các tỉnh thành ổn định nuôi các đối tượng thủy sản nuôi chủ lực, đẩy mạnh phát triển nuôi trồng trên biển.
và các đối tượng có giá trị kinh tế cao.
Các địa phương thực hiện các giải pháp hạ giá thành trong nuôi trồng thủy sản.
Áp dụng kỹ thuật tiên tiến ở tất cả các khâu trong quy trình nuôi, tổ chức liên kết sản xuất để giảm khâu trung gian, bảo đảm vật tư đầu vào.
Hiện toàn tỉnh Đồng Nai đã có hơn 10 hectare diện tích nông sản đạt chứng nhận hữu cơ.
Trong đó có 3,3 hectare sầu riêng tại xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ vừa được cấp chứng nhận đạt chuẩn hữu cơ.
Việc đạt chứng nhận chuẩn hữu cơ không chỉ giúp nông sản có cơ hội mở rộng thị trường ở quốc tế.
Mà còn khẳng định được chất lượng.
Giá trị của nông sản địa phương.
Vườn sầu riêng của ông Trần Quang Hiệp vừa được cấp chứng nhận hữu cơ.
Và đây cũng là diện tích sầu riêng đầu tiên của tỉnh Đồng Nai đạt được chứng nhận này.
Trước đó, ông Hiệp đã phát triển vườn sầu riêng theo hướng hữu cơ cách đây hơn 20 năm, kể từ khi cây vừa xuống giống.
Đến năm 2018, ông mới bắt đầu chuyển qua canh tác theo quy chuẩn hữu cơ.
Theo ông Hiệp, những năm đầu, sản lượng sầu riêng giảm khoảng 20%.
Trong khi chi phí đầu tư lại tăng lên.
Nhưng bù lại, giá sản phẩm cao hơn, chất lượng ngon hơn nên đầu ra thuận lợi.
Mặt khác, khi cây quen với lối canh tác này thì sản lượng dần được tăng lên, đem lại lợi nhuận rất cao. Đó là công ty Toàn Thắng là bao tiêu sản phẩm hữu cơ, nhưng mà riêng tổ hợp tác là giờ mới chú là người đi tiên phong á, thì thí dụ nó có được 40 tấn thì công ty Toàn Thắng nó đâu thể thu hoạch một lần 40 tấn mà nó xuất đi, nên là cũng muốn bà con nông dân mình là hướng theo cái hướng.
Cơ để có nhiều sản phẩm đạt chuẩn để đi xuất khẩu đi thị trường châu Âu. Khi sản xuất theo hướng này, người trồng phải tuân thủ chặt chẽ theo quy trình canh tác hữu cơ.
Nhất là mỗi ngày phải ghi nhật ký vườn trồng, nên đó cũng là trở ngại đối với nhiều nông dân.
Nhưng bù lại, điều kiện tự nhiên, đất đai cũng như khí hậu nơi đây rất tốt để phát triển sầu riêng.
Mặt khác, chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp các cấp cũng rất quan tâm, đồng hành cùng người nông dân.
Ngoài sự hỗ trợ của các ngành chuyên môn.
Thì ủy ban chủ động phối hợp với phòng nông nghiệp, trung tâm dịch vụ nông nghiệp.
Tổ chức những cái lớp tập huấn, rồi hướng dẫn những cái quy trình sản xuất hữu cơ.
Song song vào đó thì cũng hỗ trợ để hoàn thành các hồ sơ.
Rồi hướng dẫn thêm những cái quy trình mà trước kia sản xuất cái hóa học là không có.
Với việc tiên phong chuyển đổi sản xuất hữu cơ, hộ ông Hiệp đã được huyện hỗ trợ 100% kinh phí.
Làm chứng nhận hữu cơ gần 100 triệu đồng.
Hiện nay, xã Xuân Quế có hơn 300 hectare trồng sầu riêng.
Trong đó có khoảng 60 hectare đã chuyển đổi sang sản xuất hữu cơ.
Với định hướng xây dựng vùng chuyên canh đạt chuẩn hữu cơ để xuất khẩu đi các thị trường lớn.
Thì thực hiện nghị định 109 của về nông nghiệp hữu cơ của chính phủ.
Thì phòng nông nghiệp thì cũng đã tham mưu cho huyện ủy, ủy ban.
Xây dựng cái kế hoạch phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Cụ thể định hướng tới năm 25.
Có 25 hecta là sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Và định hướng là 50% 50 hecta là theo hướng cái hữu cơ.
Hiện tỉnh Đồng Nai cũng đã hoàn chỉnh dự thảo nghị quyết.
Quy định về chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên địa bàn tỉnh đến năm 2030.
Đây là bệ đỡ để giúp nông dân có thêm điều kiện sản xuất bền vững.
Mang lại giá trị kinh tế cao.
Đồng thời thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đột phá về phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 11.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, giai đoạn 2021 đến năm 2025.
Huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển hơn 2.438 hecta đất nông nghiệp sang phi nông nghiệp.
Trong đó chuyển nhiều nhất là với 1.090 hectare đất nuôi trồng thủy sản.
thông tin được nêu từ quyết định phê duyệt quy hoạch sử dụng đất thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Và kế hoạch sử dụng đất năm đầu của quy hoạch sử dụng đất tại huyện Cần Giờ.
Vừa được Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành.
Cụ thể hiện tại, Cần Giờ có hơn 46.875 hectare đất nông nghiệp.

Chín hectare đất chưa sử dụng.
Trong giai đoạn 2021-2030, huyện sẽ chuyển hơn 2.438 hectare đất nông nghiệp sang phi nông nghiệp.
Trong đó chuyển nhiều nhất với hơn 1.090 hectare đất nuôi trồng thủy sản.
Vị trí diện tích các khu vực đất phải chuyển đổi mục đích sử dụng được xác định.
Theo bản đồ quy hoạch sử dụng đất đến năm 2030, tỷ lệ 1 2.
Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn thành giai đoạn 1 về đề án khoa học.
Định hướng phát triển công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó thì 5 khu công nghiệp, khu chế xuất sẽ được thí điểm chuyển đổi gồm Cát Lái.
Tân Bình, Hiệp Phước, Bình Chiểu và Tân Thuận.
Khu chế xuất Tân Thuận từ nay đến kết thúc thời hạn thuê đất vào năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ chuyển đổi theo hướng thu hút các dự án thuộc lĩnh vực công nghệ cao.
Sau năm 2041, thành phố sẽ giữ quỹ đất dành cho phát triển công nghiệp với tiêu chí.
Thu hút đầu tư theo định hướng của thành phố.
Khu công nghiệp Cát Lái được đề xuất chuyển đổi thành khu công nghiệp chuyên ngành logistics.
Trong đó, diện tích đất quy hoạch ngành logistics thuộc một phần của trung tâm logistics số 2.
Nằm ở khu đông nam thành phố, dự kiến khoảng từ 200 đến 292 hectare.
khu công nghiệp tân bình sau khi hết thời hạn thuê đất vào năm hai nghìn bốn mươi bảy
Tiếp tục phát triển theo mô hình khu công nghiệp dịch vụ.
Và được đầu tư theo mô hình khu công nghiệp công nghệ cao.
Khu công nghiệp Bình Chiểu sẽ chuyển đổi theo hướng nâng cao trình độ công nghệ.
Phát triển nhà xưởng cao tầng, thu hút các dự án thuộc lĩnh vực công nghệ cao.
Công nghiệp hỗ trợ phục vụ cho các ngành công nghệ cao, phát triển hậu cần logistics.
Riêng khu công nghiệp Hiệp Phước sẽ chuyển đổi theo mô hình khu công nghiệp sinh thái.
Sau khi chuyển đổi, sẽ xây dựng phân khu công nghiệp hỗ trợ 200 hectare.
Và trong giai đoạn 2 sẽ triển khai khu dân cư phục vụ khu công nghiệp Hiệp Phước.
Để đầu tư hạ tầng xã hội phục vụ khu công nghiệp.
Theo số liệu công bố mới nhất, nợ thuế tại thành phố Hồ Chí Minh lên đến 53.022 tỷ đồng.
Trong đó các công ty hoạt động trong lĩnh vực địa ốc nợ nhiều nhất.
Một vài trường hợp nợ thuế hơn nghìn tỷ đồng.
Công ty quốc tế thế kỷ 21 nợ nhiều nhất với 6.146 tỷ đồng.
Công ty Thuận Việt nợ 2.696 tỷ đồng.
Công ty Xuyên Việt Oil nợ 1.531 tỷ đồng.
Công ty đầu tư Golden Hill nợ 1.289 tỷ đồng.
Còn công ty địa ốc Sông Tiên.
Nợ 1.010 tỷ đồng.
Nợ thuế đã tăng liên tục trong thời gian qua do nhiều nguyên nhân.
Như ảnh hưởng từ dịch Covid-19 kéo dài những năm trước.
Doanh nghiệp gặp khó khăn do tình hình kinh tế khó khăn.
Thời gian qua, Cục Thuế thành phố cũng công khai danh sách nhiều doanh nghiệp chây ì nợ thuế.
Trong đó có cả những doanh nghiệp lớn trong nhiều lĩnh vực.
Nhưng không phải trường hợp nào cũng thu được nợ thuế.
Trước thực trạng nợ thuế tăng cao, Cục Thuế tp Hcm cho biết.
Sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp tăng cường đôn đốc và cưỡng chế nợ thuế.
Cũng như công khai danh sách các doanh nghiệp chê ì nợ thuế trên phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị, đường bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh đến với Perth, Australia kết nối giữa.
Thành phố năng động nhất Việt Nam và bang Tây Australia đã được khai thác.
Theo đó, từ ngày 11 tháng 11 năm 2023, Vietjet sẽ chính thức khai thác đường bay Thành phố Hồ Chí Minh, Perth.
Với tần suất hai chuyến trên một tuần.
Các chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc 13 giờ 35 phút giờ địa phương vào các ngày thứ ba và thứ bảy.
Hạ cánh tại Perth lúc 21 giờ 20 phút giờ địa phương.
Chiều ngược lại, chuyến bay khởi hành tại sân bay quốc tế Perth từ 23 giờ 20 phút giờ địa phương.
Và hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất lúc 5 giờ 5 phút giờ địa phương.
Cũng vào các ngày thứ ba và thứ bảy mỗi tuần.
Từ 0 giờ đến 23 giờ 59 phút các ngày thứ Tư, thứ Năm, thứ Sáu hàng tuần.

vietjet sẽ chính thức khai thác đường bay tp hcm purse
Tung loạt vé bay từ 0 đồng áp dụng cho tất cả các đường bay.
Đến Perth, Brisbane, Sydney và Melbourne.
Thưa quý vị, với hơn 100 triệu dân thì thị trường nội địa trở thành nơi tiêu thụ tiềm năng.
Khiến cho nhiều doanh nghiệp xuất khẩu rau quả đẩy mạnh việc khai thác.
Mà không còn quá chú trọng trong việc mang đi xuất khẩu.
Các nhà bán lẻ trong nước cũng đang hướng đến là việc cung cấp những sản phẩm tốt nhất.
Với giá cả hợp lý nhất cho người tiêu dùng.
Mỗi ngày, hợp tác xã này cung cấp khoảng 700 tấn rau sạch cho các hệ thống siêu thị hiện đại.
Trên địa bàn tp hcm. Toàn bộ số rau thu hoạch sẽ được đơn vị thu mua của các siêu thị.
Đến tận nơi để lấy, không qua bất kỳ trung gian nào.
Việc bán thẳng trực tiếp rau từ trang trại đến siêu thị giúp hợp tác xã giảm giá thành sản xuất.
Tăng khả năng cạnh tranh. Tuy vậy, bán hàng trực tiếp cho siêu thị cũng cực hơn.
So với bán ở chợ truyền thống.
Tất cả các khâu từ khâu gieo hạt cho tới khâu chăm sóc các loại rau ở trên giàn thủy canh.
Tại hợp tác xã thì cũng phải được chăm chút và hầu như là không sử dụng bất kỳ một cái hóa chất gì.
Gây tác động đến vấn đề sinh trưởng của trên cây rau, giúp cho cây rau là phát triển hoàn toàn.
Tự nhiên trong một môi trường nhà kính, nhà lồng để mà kiểm soát được nhiệt độ cũng như là khí hậu.
Trong nhà kính làm cho sản phẩm luôn luôn đạt chất lượng cao nhất để mà có thể thu hoạch.
Đóng gói để đưa đến các.
Cửa hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ở thời điểm hiện tại, thị trường bán lẻ ở Việt Nam cạnh tranh khá gay gắt giữa các thương hiệu nội địa.
Và thương hiệu ngoại. Chưa kể mô hình bán lẻ hiện đại cũng phải cạnh tranh với chợ truyền thống.
Do đó, để tăng khả năng cạnh tranh của mình, hầu hết các hệ thống siêu thị đều có những chương trình.
Hợp tác hỗ trợ các trang trại, hợp tác xã, các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các thương hiệu truyền thống.
Ở từng địa phương trong việc sản xuất và đưa hàng về hệ thống bán lẻ hiện đại.
Trên cái tinh thần là hợp tác để mà cùng phát triển lâu dài và bền vững thì hiện tại là Central Retail Việt Nam.
Không ngừng hợp tác cùng với các cơ quan ban ngành để mà triển khai rất là nhiều chương trình thiết thực.
Để nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào hệ thống bán lẻ hiện đại để phát triển thương hiệu.
Điều này thì được thể hiện qua hàng loạt các chương trình hành động của chúng tôi.
Thứ nhất là chúng tôi áp dụng chính sách là thu mua nông sản trực tiếp từ các hộ nông dân và hợp tác xã.
Với mức chiết khấu là 0%.
Cái việc thu mua trực tiếp thì giúp cho công ty, đầu tiên là giúp cho công ty chúng tôi.
Là vừa có cái giá tốt nhất cho người tiêu dùng, đồng thời còn giúp cho chúng tôi sẽ chủ động.
Trong cái việc mà kiểm soát về nguồn gốc của sản phẩm cũng như là đảm bảo cái chất lượng cho tới người tiêu dùng.
Và đảm bảo cho cái nhà cung cấp họ cũng hạn chế những chi phí trung gian.
Thực trạng sản xuất nhỏ lẻ manh mún từ lâu đã là rào cản khiến nông sản Việt khó xây dựng thương hiệu.
Không có thương hiệu, nông sản của các doanh nghiệp vừa và nhỏ khó vào siêu thị.
Và càng khó lấy lòng người tiêu dùng khi còn rất nhiều hàng hóa khác để lựa chọn.
Trong đó có cả sản phẩm nhập ngoại.
Do đó, mô hình đưa nông sản từ trang trại vào thẳng siêu thị là lời giải.
Cho bài toán xây dựng thương hiệu của nông sản Việt trong tương lai.
Từ nay đến hết ngày 15 tháng 10 2023, Công an Thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai.
Kế hoạch cao điểm ra quân tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh.
Vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa trên địa bàn của thành phố.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thực hiện cao điểm này thì trong sáng nay lực lượng cảnh sát giao thông.
Và lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã tổ chức phối hợp liên ngành.
Để kiểm tra xử lý các trường hợp xe tải, xe container chở quá tải trọng.
Và xử lý xe khách đón trả khách dừng đỗ sai quy định.
Cũng như là không ghi thông tin đầy đủ của khách trên xe.
Tất cả các trường hợp vi phạm.
Đều bị xử lý nghiêm.
Tại chốt kiểm tra trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Quận Bình Tân, tp Hcm, tổ công tác đã tiến hành dừng xe.
Và kiểm tra ngẫu nhiên một số xe container và xe khách.
Không chỉ kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm, cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Còn thực hiện tuyên truyền, yêu cầu lái xe, chủ xe và doanh nghiệp.
Nâng cao ý thức chấp hành quy định của luật giao thông.
Tài xế điều khiển phương tiện phải đi đúng tốc độ, đúng làng, đúng tuyến.
Tuyệt đối không chèn ép các phương tiện khác gây mất an toàn và gây ủng tắc.
Kiểm tra bên xe mà quá tải, quá khổ đồ này kia nọ thì nói chung là thấy cũng tốt.
Nói chung là nhất mình hạn chế là xe rồi quá tải quá chỗ gây tai nạn rồi để ra diệt đường.
Trống trải cho bà con mình đi lại cho nó dễ dàng.
để triển khai kế hoạch có hiệu quả tôi đề nghị chỉ huy các đơn vị
Đề nghị chỉ huy các đơn vị.
Ngoài triển khai ngày hôm nay, các đồng chí quán triệt kỹ.
Cái nội dung cần làm đến cán bộ chiến sĩ liên quan.
Tôi đề nghị là trưởng các đơn vị sẽ phân công cá nhân nào.
Chịu trách nhiệm cụ thể để thực hiện kế hoạch này.
Như vậy thì tổ nào ở tuyến nào, đối tượng nào làm cái gì.
Điều tra cơ bản chuyên đề về doanh nghiệp.
Tuyến đường phải không, về là các cái địa bàn.
Liên quan tới cái việc là xe container, xe chở khách.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị